Màng bao gói khí quyển biến đổi MAP là sản phẩm của đề tài nghiên cứu khoa học do Viện Hóa học, Viện Hàn lâm Khoa học và Công nghệ Việt Nam nghiên cứu và phát triển.
Công nghệ MAP có thể kéo dài thời gian bảo quản lên đến 35 ngày, đáp ứng yêu cầu xuất khẩu.
Điều quan trọng là màng MAP có thể phân hủy sau khoảng thời gian từ 6 tháng đến một năm tùy vào điều kiện môi trường.
Công nghệ sản xuất vật liệu tự hủy sinh học này thì dựa trên việc là đưa vào thành phần nguyên liệu một cái loại phụ gia.
Xúc tiến oxy hóa. Đây là các cái muối và phức chất của các cái kim loại chuyển tiếp như là sắt 3, mangan và coban.
Với các axit béo như là stearic và lauric.
Thì khi có mặt các cái phụ gia này thì các cái chất dẻo như là PE và PP thì sẽ phân hủy giảm cấp và phân hủy sinh học trong môi trường.
Dưới tác động tổng hợp của các yếu tố như là ánh sáng, nhiệt độ, nước và vi sinh vật thì thời gian.
Của các cái màng này thì từ vài chục năm rút ngắn xuống chỉ còn vài năm.
Hô hấp là quá trình sinh lý quan trọng của rau quả sau thu hoạch.
Sự hô hấp làm giảm khối lượng một cách tự nhiên vì khi hô hấp, rau quả sử dụng chất dinh dưỡng, thải ra năng lượng ở dạng nhiệt, nước, khí CO2.
Nước và nhiệt sinh ra làm quả bị ẩm ướt và dễ bị thối, đặc biệt là nấm mốc.
Khi rau quả đang chín có cường độ hô hấp cao nhất.
Điều kiện để rau quả không bị hư hỏng là hàm lượng oxy.
Và carbonic phải ở mức phù hợp.
Rau củ quả được bọc ở trong cái túi màng máp này thì cái môi trường bên trong khí quyển nó sẽ là một cái môi trường mà O2 thấp và CO2 cao.
Điều này sẽ làm nó có thể biến đổi và làm ức chế không cho cái hoa quả tiếp tục chín và điều đó nó sẽ kéo dài cái thời gian bảo quản hoa quả.
Thông thường thì khi mà rau củ quả được bọc trong máp.
ví dụ như
Ví dụ như là chúng tôi đã làm rất nhiều với vải thì cái quả vải nó sẽ kéo dài được 4 đến 5 tuần.
Hiện Việt Nam đã và đang áp dụng một số phương pháp giúp bảo quản rau quả sau thu hoạch.
Tuy nhiên, phương pháp bảo quản bằng mảng MAP kết hợp tiền xử lý ổn định màu vỏ quả có chi phí thấp hơn, kỹ thuật đơn giản hơn so với các phương pháp chiếu xạ, công nghệ CAS.
Điều quan trọng là an toàn cho sức khỏe người tiêu dùng.
Chúng tôi cũng không hề sử dụng thêm.
Bất cứ một cái chất bảo quản hóa học nào gây độc hại hoặc là gây ảnh hưởng tới sức khỏe của người tiêu dùng.
Và chúng tôi nhấn mạnh một cái ưu điểm nữa của cái màng máp này là đó đối là cái vai trò mà vận chuyển đi các thị trường xa.
Bởi vì như bạn biết là hiện nay nếu chúng ta xuất khẩu rau quả bằng đường hàng không.
Thì ví dụ như quả vải thiều thì chi phí vận chuyển qua đường hàng không khoảng là 2.000 đô cho một tấn.
Nhưng với cái khả năng sử dụng màng MAP này, chúng tôi có thể kéo dài cái thời gian bảo quản.
Vải trong thời gian là 30 ngày thì chúng ta có thể sử dụng đường biển để xuất khẩu vải thiều.
Và như vậy chúng ta sẽ tiết kiệm được khá nhiều chi phí.
Tại phòng thí nghiệm này, các nhà khoa học đang tiến hành ứng dụng màng MAP để bảo quản măng tây.
Cảm quan bên ngoài, về màu sắc, độ giòn không thay đổi nhiều so với ban đầu.
Các chỉ tiêu về giá trị dinh dưỡng như hàm lượng nước, hàm lượng vitamin C giảm không đáng kể.
Hiện, các nhà khoa học đã hoàn thiện quy trình công nghệ sản xuất bao gói khí quyển biến đổi MAP.
Quy mô 400 tấn một năm, áp dụng quy chuẩn quốc gia về an toàn vệ sinh thực phẩm. Hiện nay chúng tôi đã làm chủ hoàn toàn được cái công nghệ chế tạo các loại màng bao gói khí quyển biến đổi. Chúng tôi cũng đã xây dựng được quy trình sản xuất cái bao bì chuyên biệt cho một số cái đối tượng rau quả cụ thể, ví dụ như là vải thiều, thanh long, măng tây.
Thêm cho một số cái loại rau quả khác theo đơn đặt hàng. Mới đây, sản phẩm màng bao gói khí quyển biến đổi MAP đã được Bộ Tài nguyên và Môi trường cấp giấy chứng nhận.
Túi ni lông thân thiện môi trường cho bao bì bảo quản rau quả để sản phẩm nhanh đến tay người sử dụng.
Các nhà khoa học tại phòng vật liệu polymer đã kết hợp với công ty trách nhiệm hữu hạn công nghệ và dịch vụ thương mại Lạc Trung.
Đưa vào hoạt động dây chuyền thiết bị sản xuất bao gói khí quyển biến đổi công suất 400 tấn một năm.
Không chỉ hợp tác sản xuất sản phẩm bao gói khí quyển biến đổi, công ty trách nhiệm hữu hạn công nghệ và dịch vụ thương mại Lạc Trung.
Và các nhà khoa học Viện Hóa học còn phối hợp thực hiện nghiên cứu và đưa ra thị trường một loại màng bao trái.
Có khả năng phân hủy sinh học sau khi sử dụng.
Sản phẩm là đề tài nghiên cứu của chương trình khoa học và công nghệ trọng điểm cấp quốc gia giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi.
Hiện sản phẩm đã được đưa vào sử dụng tại nhiều địa phương trên cả nước như tại Hòa Bình đối với quả cam Cao Phong.
Tại Hưng Yên đối với quả chuối tiêu, tại Đồng Nai đối với quả xoài, bưởi và tại Bình Thuận đối với quả thanh long vỏ hồng, ruột trắng chợ gạo.
Từ nghiên cứu sản xuất bắt buộc phải xuất phát từ thực tế. Vì xuất phát từ những cái đề nó thực tế, nó giải quyết những vấn đề gì, trừ những cái vấn đề mà nghiên cứu nó cực kỳ về cơ bản thì không ấy cả. Tuy xuất phát có hai vấn đề, một nghiên cứu cơ bản là nghiên cứu cho tương lai, có những cái vấn đề phải nghiên cứu sâu, còn những cái nghiên cứu mà tôi nghĩ rằng nó phải xuất phát từ thực tế. Tất cả những cái doanh nghiệp nó cũng như xuất phát từ doanh nghiệp.
Từ những cái từ công ty rồi doanh nghiệp tập đoàn có những yêu cầu, thực ra như thế nó làm thực tế và từ đấy nó sẽ áp dụng rất là nhanh.
Đây là vườn bưởi diễn của Hợp tác xã Nông nghiệp Hữu cơ Nam Phương Tiến, huyện Chương Mỹ, Hà Nội.
Những trái bưởi diễn tại đây được sử dụng túi bao trái nhằm chống sâu hại, nhện hại, rệt muội, rệt sáp, rồi đục quả.
Hạn chế được việc dùng thuốc sâu bệnh, đồng thời giúp hình thức bên ngoài bóng đẹp, đồng đều, ít bị rám, không bị chảy xước, cọ sát trên cây ăn quả có múi.
Cái túi bao trái này là rất tốt, trước mắt là tránh được ruồi vàng nó đốt quả và cái bọ xít nó châm vào quả.
Sau khi bọc xong thì sau này là cái trái của nó vàng hơn mà nó bóng quả hơn.
Ngày mai thì xuất bán.
Thì là cái quả nó rất là đẹp mà nó không có bị ảnh hưởng gì về cái vết cái lốt gì cả. Quả nó sáng và nó bóng.
Lợi ích thu được từ việc sử dụng túi bảo quản trái cây là không thể phủ nhận.
Tuy nhiên, để triển khai đại trà và hoạt động sản xuất, không chỉ người nông dân mà ngay cả các đơn vị nghiên cứu, các nhà sản xuất vẫn gặp rất nhiều khó khăn.
Nhất là công tác cấp chứng nhận túi ni lông thân thiện với môi trường thì các nhà khoa học, các doanh nghiệp phải gửi mẫu đi kiểm định tại các phòng thí nghiệm đạt tiêu chuẩn ISO tại nước ngoài.
Với chi phí lên tới vài tỷ đồng cho một mẫu.
Theo tôi được biết thì các cái nghiên cứu của các nhóm nghiên cứu hiện nay thì đều thực hiện hoặc là áp dụng theo các cái tiêu chuẩn hiện hành như là ASTM, ISO hoặc là tiêu chuẩn Việt Nam đã ban hành.
Thì vì vậy theo tôi thì hoàn toàn có thể xây dựng được một cái phòng thí nghiệm ở Việt Nam chuyên về kiểm định màng và các cái vật liệu phân hủy sinh học.
Như vậy thì sẽ tiết kiệm được chi phí.
Cũng như là rút ngắn được cái thời gian và sẽ góp phần nhanh chóng triển khai rộng rãi các cái công nghệ về bao bì tự hủy này.
Phải có cái mà làm sao cấp phép nó dễ dàng, có thể thử nghiệm được, đánh giá được chứ không phải gửi đến phòng thí nghiệm nước ngoài để đánh giá.
Người Việt Nam phải tự tin với của mình.
Thế còn lại thì tất cả các doanh nghiệp nếu mà có những cái chính sách tốt về thuế, về những cái chính sách hỗ trợ về sản xuất thì doanh nghiệp người ta sẽ cùng với lại các cơ quan.
Chức năng có thể giải quyết vấn đề mà phân hủy sinh học những cái túi này thì rất là tốt.
Mặc dù tiện sử dụng nhưng phải mất hàng trăm năm một chiếc túi ni lông mới được phân hủy hoàn toàn.
Do đó, việc thay đổi thói quen sử dụng túi ni lông của đại đa số người dân hiện nay là vô cùng quan trọng.
Trước mắt, mỗi người dân hãy hạn chế sử dụng cũng như thải túi ni lông ra môi trường hàng ngày.
Và việc tăng thuế đối với túi ni lông cũng là một giải pháp cần thiết.
Để hạn chế việc sử dụng túi ni lông.
Bộ Tài nguyên và Môi trường cũng đã triển khai thực hiện dự án kiểm soát ô nhiễm môi trường.
Do việc sử dụng bao bì khó phân hủy, với mục tiêu là tuyên truyền.
Nâng cao nhận thức cho các đối tượng có liên quan về tác hại của túi ni lông đối với môi trường và sức khỏe.
Ngoài ra, luật thuế bảo vệ môi trường có hiệu lực ngày 1 tháng 1 năm 2020.
Cũng quy định một số sản phẩm tiềm tàng gây ô nhiễm môi trường sẽ phải chịu thuế.
Trong đó, túi ni lông là một trong những sản phẩm phải chịu mức thuế cao.
Cho thấy quyết tâm của Việt Nam trong tiến trình hạn chế, giảm thiểu các vấn đề môi trường.
Do sử dụng và thải bỏ các loại bao bì khó phân hủy gây ra.
Tuy nhiên, điều quan trọng hơn cả vẫn là thay đổi thói quen của người dân về việc sử dụng túi ni lông.
Qua những hình ảnh vừa rồi, chắc hẳn quý vị đã nhận ra đó là thứ sản vật tương bần, nước tiếng của tỉnh Hưng Yên.
Từ xa xưa, tương bần đã được dùng để tiến vua.
Ngày nay, tương bần vẫn nổi tiếng khắp nơi và là một loại nước chấm đặc sản được nhiều người biết đến.
Nguyên liệu làm tương bần không khó kiếm, nhưng để làm được một mẻ tương ngon cực kỳ công phu và mất rất nhiều thời gian.
Tại Hưng Yên, mỗi gia đình làm tương đều có những bí quyết riêng.
Ngoài việc thực hiện theo cách truyền thống.
Ngày nay, nhiều gia đình đã ứng dụng công nghệ trong công đoạn sản xuất tương.
Mang lại giá trị kinh tế cao mà vẫn giữ được chất lượng sản phẩm.
Gia đình ông Ngô Xuân Triệu hiện đang sở hữu thương hiệu tương bần Triệu Sơn nổi tiếng tại thị trấn Bần Yên Nhân.
Xuất phát từ suy nghĩ, nếu làm tương theo phương pháp thủ công sẽ tốn hàng chục công lao động mà chất lượng sản phẩm không đồng đều.
Nhiều năm nay, gia đình ông Triệu đã từng bước thử nghiệm đưa các loại máy rang tương.
Máy xay đỗ, máy nhào mốc, thậm chí cả máy rửa chum vào sử dụng để thay thế sức lao động thủ công.
Đây là thiết bị rang đỗ tương do chính ông Triệu nghiên cứu.
Thiết bị có thiết kế nhỏ gọn, trung bình mỗi mẻ rang được 150 kg đỗ sau 1 giờ đồng hồ, đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm. Công nghệ này thì chúng tôi thấy là bớt được nhân công rất nhiều. Ví dụ 30-40 công nhân mà một ngày rang đỗ, đây chúng tôi thấy có một người người ta rang buổi sáng có thể được mấy tạ liền. Mỗi một mẻ chỉ rang được một.
Cân rưỡi đấy, 1,5 cân đỗ mà trong đó gần 1 tiếng đồng hồ, mà nếu như bây giờ như thế thì ngay xưởng của chúng tôi cũng phải 50-60 công nhân rang đỗ cũng chưa chắc đã bảo đảm được.
Mỗi ngày thiết bị rang đỗ tương nói trên cho ra 450 kg chỉ với ba mẻ, năng suất gấp cả trăm lần so với cách rang thủ công trước đây.
Quan trọng, hạt đỗ sau khi rang có mùi thơm, màu vàng ươm, đẹp mắt, không bị cháy khét.
Hiện tại cái máy rang đỗ bằng điện này của chúng tôi thì công nhân chỉ việc cho đỗ vào và đến thời gian nào.
Đủ chín thì vào cho dỡ ra, không cần phải trực. Đấy là hiệu quả trước mắt.
Còn trước sử dụng nguyên liệu than thì vừa không đảm bảo chất lượng, vừa ảnh hưởng đến sức khỏe của công nhân.
Khói than bay ra rất độc hại, bây giờ sử dụng điện công nhân thì sẽ nhàn hơn rất nhiều.
Hồi có cái máy rang đỗ bằng điện này là nó thuận lợi, thứ nhất là nó sạch sẽ, cái thứ hai là nó đảm bảo an toàn.
Cái thứ ba là lăng.
Cái thứ tư là công việc của mình nó làm nó cảm thấy nó nhàn hơn, tức là nó không phải tham do vụi vặt.
Mặc dù thiết bị rang đỗ tương của gia đình ông Triệu đã và đang mang lại hiệu quả kinh tế cao.
Tuy nhiên, ông Triệu cho biết sẽ tiếp tục cải tiến để nâng cao năng suất bằng cách tích hợp công nghệ theo dõi nhiệt độ.
Nhằm mở rộng mô hình sản xuất tương, đưa ra thị trường sản phẩm tương bần đạt chất lượng cao.
Phục vụ nhu cầu sử dụng của đông đảo người dân.
Chuyển sang phần thông tin quốc tế.
Thưa quý vị, người cao tuổi lái xe ô tô đang là vấn đề đau đầu tại một số quốc gia.
Ví dụ như tại Nhật Bản, tỷ lệ gây tai nạn giao thông do người cao tuổi đang ngày một tăng cao.
Nhưng không dễ dàng thuyết phục họ sử dụng phương tiện giao thông công cộng.
Tình trạng này cũng đang xảy ra ở nhiều nước khác.
Và mới đây, Australia đã đưa ra một giải pháp rất hiện đại, đó là dự án xe tự hành dành cho người cao tuổi.
Những chiếc xe tự lái đang được thử nghiệm.
Tại thủ đô Canberra của Australia, mục đích là phục vụ nhu cầu đi lại chủ động của người cao tuổi.
Giúp họ tăng cường kết nối với cộng đồng.
Không có tài xế ngồi ở hàng ghế trước của xe.
Tại hàng ghế sau, người cao tuổi có thể thư giãn đọc sách hay làm những gì họ muốn.
Mà không phải lo lắng về sự an toàn của bản thân khi chẳng may ngủ quên hay cảm thấy mệt mỏi.
Khi muốn, những người cao tuổi vẫn có thể tự mình điều khiển xe.
Tuy nhiên, để đảm bảo an toàn, chiếc xe được gắn camera quan sát chuyển động của mắt và khuôn mặt.
Do vậy, nó có thể biết người lái xe có mệt mỏi hay mất tập trung hay không.
Ngoài lợi ích giúp cho người cao tuổi hòa nhập với xã hội.
Chính phủ Australia còn đặc biệt quan tâm đến tiềm năng của việc ứng dụng công nghệ xe tự lái đối với an toàn giao thông.
Chính quyền Canberra đã đầu tư 75.000 đô la Australia, khoảng 50.000 đô la Mỹ cho dự án ý nghĩa này.
Hàn Quốc vừa lên kế hoạch áp dụng bằng lái xe di động vào năm 2020.
Theo đó, có thể xác định tư cách và thông tin cá nhân của người lái xe thông qua điện thoại thông minh.
Khi dịch vụ này được đưa vào áp dụng, tài xế sẽ không cần mang theo người giấy phép lái xe.
Khi dịch vụ này được đưa vào áp dụng, người dùng điện thoại thông minh có thể đăng ký bằng lái xe của mình.
Lên hệ thống kiểm chứng thông tin bằng lái của cơ quan quản lý giao thông đường bộ thuộc cơ quan cảnh sát quốc gia.
Lái xe sẽ không phải mang theo bằng lái cứng bởi thông tin cá nhân của họ đã hiển thị trên nền tảng ứng dụng xác nhận cá nhân chung có tên là Pass.
Do được tích hợp nhiều biện pháp an toàn như chống virus, mã bảo mật, công nghệ chống làm giả.
Nên dịch vụ này không chỉ giúp xác nhận tư cách và thông tin người lái xe một cách dễ dàng.
Mà còn giúp hạn chế tình trạng lấy cắp bằng lái xe của người khác.
Trước tình trạng ô nhiễm không khí ở nhiều quốc gia, các sản phẩm bảo vệ sức khỏe như khẩu trang lọc bụi, máy lọc không khí.
Và trong đó phải kể đến không khí sạch đóng chai đang trở thành nhu cầu thiết yếu của mỗi con người.
Do đó, sản phẩm lon không khí hay chai không khí tinh khiết được rất nhiều doanh nghiệp quan tâm.
Công ty Vitality Air ở Canada đã bán các chai chứa không khí sang Trung Quốc từ năm 2000.
Thị trường chính của công ty này là Trung Quốc, Ấn Độ hay Hàn Quốc.
Một chai không khí sạch có dung tích 7,7 lít được lấy từ dãy núi Rocky ở công viên quốc gia Banff, Canada.
Có giá hơn 15 đô la Mỹ, đắt gấp 50 lần so với một chai nước khoáng ở Trung Quốc.
Còn tại Mỹ, 8 lít không khí sạch có giá 32 đô la Mỹ.
Và thêm 10 đô la Mỹ tiền vận chuyển.
Tại Hàn Quốc, nhiều địa phương cũng đã nghiên cứu sản phẩm không khí sạch hay oxy sạch đóng chai.
Chính quyền nước này đã đặt một nhà máy thu gom và đóng chai không khí.
Tại vùng núi Jirisan, tỉnh Gyeongsangnam-do.
Mỗi ngày, nhà máy này sản xuất 1.200 chai được bán ở các hiệu thuốc.
Trung tâm chăm sóc sức khỏe cộng đồng.
Ngoài ra, công ty đang có dự án triển khai các loại không khí thơm.
Có mùi hương của tự nhiên để phục vụ nhu cầu người dân.
Đối với những ngôi làng nhỏ tại các quốc gia đang phát triển.
Việc tiếp cận với các công cụ chẩn đoán như MRI, quét PET hoặc siêu âm tương đối khó khăn.
Thêm vào đó, mức giá thực hiện việc chẩn đoán bằng hình ảnh cũng khá tốn kém.
Trước thực tế này, mới đây Butterfly Network, một công ty có trụ sở tại Mỹ.
Đã nghiên cứu và tạo ra thiết bị siêu âm cầm tay với tên gọi Butterfly EQ.
Kết hợp với điện thoại di động giúp những bệnh nhân ở xa có thể tiếp cận với công nghệ chẩn đoán bằng hình ảnh.
IQ là hệ thống siêu âm cầm tay đầu tiên giúp cung cấp một giải pháp y tế với giá cả phải chăng.
Sản phẩm đi kèm với một bộ chuyển đổi để kết nối với iPhone, iPad thông qua cổng Lightning.
Cho phép người dùng xem trực tiếp hình ảnh trên điện thoại.
Với thiết bị này, bạn chỉ cần lấy ra khỏi túi, cắm nguồn và bạn đã sẵn sàng sử dụng một cách đơn giản.
Thiết bị thực sự là một cuộc cách mạng trong việc chăm sóc sức khỏe bệnh nhân.
Phần đầu dò của Butterfly IQ bao gồm một bảng mạch có chứa tất cả các cảm biến.
Và những thiết bị điện tử cần thiết.
Sự tích hợp chặt chẽ này cho phép hiển thị hình ảnh với độ phân giải cao, nhanh.
Butterfly IQ hiện có giá khoảng 2.000 đô la Mỹ, rẻ hơn khoảng 20 lần so với các máy siêu âm chẩn đoán ung thư truyền thống.
Cuộc chiến chống lại rác thải nhựa trên các đại dương đã chứng kiến một bước đột phá mới.
Khi dự án mang tên Ocean Cleanup vừa được công bố thử nghiệm thành công thiết bị giúp dọn rác được điều khiển từ xa.
Thông tin này cũng đã kết thúc chương trình của chúng tôi hôm nay.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại vào khung giờ này của chương trình tuần sau.
Những người thực hiện dự án Ocean Cleanup vừa công bố những bức ảnh đầu tiên về chuyến dọn rác mới nhất tại Thái Bình Dương.
Thông qua hệ thống dùng một thiết kế hình chữ U có tên gọi là Wilson.
Những mẫu trước đây khi đưa vào thực nghiệm không cho thấy hiệu quả do khó điều chỉnh tốc độ di chuyển.
Cũng như nhiều rác thải đã vào nhưng dễ dàng lọt ra ngoài hệ thống.
Sau hơn 7 năm hoạt động, đây là năm đầu tiên thiết kế hoạt động hoàn hảo.
Nhất có thể đương đầu với những con sóng cao và dự kiến sẽ phát triển trong những năm tới.
Với mẫu mới nhất, nhà thiết kế đã thêm vào chiếc dù bay giúp điều chỉnh tốc độ nhanh chậm của hệ thống, giúp hoạt động linh hoạt hơn.
Nhóm cũng đặt thêm một tấm màn giúp hạn chế rác thoát ngược ra ngoài.
Theo công ty, thiết kế hiện nay ngoài giúp thu gom những rác thải cỡ lớn, còn thu được những loại rác có kích thước nhỏ đến khoảng 1 mm.
Tổng kinh phí thực hiện dự án này cho đến nay ước tính lên đến 20 triệu đô la Mỹ.
Và chắc hẳn sẽ còn gia tăng cho đến khi Wilson có thể hoạt động hoàn hảo.
Ocean Cleanup hy vọng sẽ thu gom được 50 tấn rác vào tháng 4 năm 2029 và dọn sạch 90% rác biển của thế giới tới năm.